Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, công tác hỗ trợ đền bù thiệt hại cho ngư dân sau sự cố môi trường biển.
Hà Tĩnh đang khẩn trương thực hiện đồng bộ các công việc nhằm bảo đảm tính công khai minh bạch, đúng đối tượng, sát thực tế, không để xảy ra tiêu cực.
Công việc được dự báo là sẽ phức tạp, nảy sinh nhiều mâu thuẫn, đòi hỏi sự thận trọng, chặt chẽ và tuân thủ nguyên tắc.
Xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh là một trong những địa phương bị thiệt hại nặng do sự cố môi trường biển.
Theo ước tính có trên 6.000 lao động chịu ảnh hưởng bởi sự cố trên.
Để triển khai việc đền bù, hỗ trợ kịp thời cho ngư dân, Cẩm Nhượng đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc. Xã sẽ phân công các đồng chí lãnh đạo phụ trách các đơn vị thôn, phụ trách từng lĩnh vực của cái thương mại dịch vụ hậu cần và từng lĩnh vực sản xuất trực tiếp trên biển để mà thực hiện cái việc.
Đánh giá rà soát. Trên cơ sở thì ban tổ chức họp thôn xóm để công khai danh sách rà soát này, dán niêm yết ở các đơn vị thôn xóm trong vòng 15 ngày mà không có ý kiến gì nữa thì khi đó mình lập danh sách chính thức là chuyển lên. Mặc dù là thời gian hơi hơi chậm một chút, thế nhưng mà để đảm bảo chắc chắn thì ý kiến của đơn vị thôn xóm rất là chặt chẽ. Đến thời điểm này, Cẩm Nhượng đã có gần 4.200 lao động bị ảnh hưởng trực tiếp được nhận lương thực hỗ trợ lần 2.
Tuy nhiên, trong quá trình rà soát, đánh giá đối tượng trong diện hỗ trợ.
Hội đồng đánh giá của xã gặp không ít những vướng mắc.
Trong đó có quy định không hỗ trợ cho các đối tượng là hộ có tàu đánh bắt xa bờ.
Theo quy định này thì không chỉ có chủ tàu mà các thành viên làm thuê mùa vụ trên tàu cũng không thuộc đối tượng được hỗ trợ.
tuy nhiên trong quá trình ra soát đánh giá đối tượng trong diện hỗ trợ hội đồng đánh giá của xã gặp không ít những vướng mặt
Từ nay cho đến trước ngày 15 tháng 9 năm 2016, phải hoàn thành tổng hợp, soát xét, thẩm tra kết quả phê duyệt giá trị thiệt hại cấp tỉnh để thực hiện hỗ trợ cho người dân sớm ổn định cuộc sống.